Tuy nhiên trong ngày hôm nay khối không khí lạnh yếu nhanh.
Trong khi đó ở phía tây, vùng áp thấp phía tây lại có xu hướng phát triển trở lại.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ về gần trưa, trời sẽ giảm mây, chuyển nắng.
Và nhiệt độ sẽ tăng dần lên mức 30 ba mươi hai độ.
Trong khi đó, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời có nắng sớm hơn.
Nên nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng lên mức 32 ba mươi bốn độ.
Sự mở rộng trở lại của vùng thấp nóng phía Tây cũng khiến cho những cơn mưa.
Ở các tỉnh miền Trung giảm nhanh.
Hôm nay ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trời sẽ chuyển nắng trở lại.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này sẽ tăng lên mức 31 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận vẫn duy trì tiết trời nắng giáo.
Với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Cục bộ có nơi nhiệt còn cao hơn.
Xa hơn về phía nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà trong ngày hôm nay.
Dù Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Và sau 12 giờ, mây đối lưu sẽ tái xuất hiện.
Trước tiên là ở khu vực từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Sau đó sẽ lan dần tới các tỉnh miền Tây và tiếp tục mở rộng lên cả các tỉnh miền Đông.
Và đến khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Đến khoảng 16 giờ chiều, hầu khắp Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ đồng loạt có mưa rào và rông mạnh.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do có mưa sớm nên nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên không quá cao.
Phổ biến mức nhiệt từ 31 đến 34 độ. Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ cũng phổ biến ở mức từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, dưới tác động của gió Tây Nam, trong ngày hôm nay, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan, thậm chí là cả khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung chính trong thời điểm chiều tối và tối.
Trong cơn rông đề phòng với các hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.